Vào chiều ngày 10 tháng 11, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 13 đoạn qua khu phố 3 thị trấn Tân Khai, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe máy đã tông vào đuôi xe tải đang dừng bên đường khiến cho hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 giờ chiều cùng ngày, chiếc xe máy do hai thanh niên nam nữ điều khiển chở nhau lưu thông trên quốc lộ 13 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi huyện Hớn Quản.
Đến khu phố 3 thị trấn Tân Khai thì bất ngờ tông vào đuôi xe tải đang dừng phía trước, cú tông mạnh khiến hai người đi xe máy tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.